Trong cuộc hội đàm trực tuyến được tổ chức vào sáng nay giữa Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh.
Ủy viên Trung mương Đảng, Ủy viên Thường vụ Quân ủy Trung mương, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng.
Và Phó Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Atul Khare. Ông Atul Khare chúc mừng những nỗ lực và kết quả của Việt Nam.
Trong phòng chống dịch COVID-19, trong đó có lực lượng gìn giữ hòa bình đang được triển khai.
Tại Cộng hòa Nam Sudan và Cộng hòa Trung Phi.
Tại hội đàm, Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh đã chia sẻ thông tin về kết quả việc tham gia hoạt động.
Gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc của Việt Nam trong thời gian vừa qua.
Đặc biệt là những nỗ lực phòng chống dịch COVID-19 tại châu Phi.
Hai bên cũng trao đổi về một số hoạt động trọng tâm của Việt Nam trong năm đảm nhiệm vai trò kép.
Chủ tịch ASEAN và thành viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Đặc biệt là kế hoạch tổ chức hội nghị phụ nữ với hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Và lễ kỷ niệm 10 năm sáng kiến ADMM cộng.
Phó Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Atul Khare nhất trí và ủng hộ các nội dung, sáng kiến.
Kế hoạch tổ chức các hoạt động trong năm Việt Nam, ủng hộ Việt Nam trong các sáng kiến khác.
Về gìn giữ hòa bình và thống nhất cao về việc sẽ tổ chức hội nghị phụ nữ.
Với hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc sau khi dịch COVID-19 được khống chế.